Thành phố Hà Nội sẽ hạn chế dần khai thác nước ngầm và ưu tiên khai thác nguồn nước mặt.
Đây là nội dung chính trong điều chỉnh quy hoạch hệ thống cấp nước thủ đô đến năm 2030.
Và tầm nhìn đến năm 2050 vừa được Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội thông qua.
Hiện Hà Nội đã có nguồn cấp nước mặt sông Đuống, sông Đà và sắp tới sẽ là nhà máy nước mặt sông Hồng.
Với quy hoạch được điều chỉnh, mạng lưới cấp nước cho 5 khu vực chính được nối thông với nhau.
Để hỗ trợ cấp nước trong những trường hợp cần thiết.
Hà Nội hiện có nhiều nhà máy nước khai thác nước ngầm với công suất lớn.
Cùng với đó là mật độ giếng dày đặc khiến cho nguồn nước ở nội thành bị cạn kiệt.
Đây là nguyên nhân gây thiếu nước cục bộ, nhất là trong mùa hè.